Với gần 120 tỷ đồng đầu tư xây dựng, công trình thủy lợi Pleikeo mang ý nghĩa lớn đối với 800 hộ dân ở xã Ayun.
Một xã đặc biệt khó khăn tại huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Dòng nước đã đưa về ruộng đồng giúp cho bà con nơi đây không chỉ có nước phục vụ cho sinh hoạt.
Mà còn biến những cánh đồng lúa khô khát từ một vụ thành hai vụ.
Thế nhưng khi công trình còn chưa được bàn giao đưa vào sử dụng.
Thì tại dự án hệ thống kênh dẫn đã bộc lộ những hư hỏng, xuống cấp cũng như là câu hỏi về chất lượng của công trình.
Công trình tưới cho khoảng 500 hectare cây trồng, tuyến kênh chính N1 và N2 với tổng chiều dài 11 km.
Sẽ đưa nước đến các cánh đồng của người dân xã Ayun.
Thế nhưng vừa mới hoàn thành, trên tuyến kênh đã xuất hiện nhiều vết nứt sâu.
Nhiều kết cấu bê tông thi công sơ sài, thiếu gắn kết.
Riêng cái kênh này đi qua là về cái chất lượng thì không đảm bảo rồi.
Còn cái chỗ nứt vết rất là nhiều.
Các anh thấy nó đi qua đó uốn lượn vẹo như thế kia mà.
Trước sự việc trên, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai đã giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Chư Sê.
Cùng các cơ quan liên quan khẩn trương kiểm tra làm rõ.
Bước đầu, đoàn kiểm tra cũng đã ghi nhận những điểm hư hỏng kém chất lượng.
Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn thì giao cho Chi cục Thủy lợi.
Chủ trì phối hợp với ban quản lý dự án huyện Chư Sê.
Cùng với các đơn vị liên quan để kiểm tra hệ thống kênh thủy lợi Plei Keo.
Trên cơ sở đó sẽ có báo cáo cho Sở Nông nghiệp trong Phát triển nông thôn và.
Và Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn sẽ báo cáo cho Ủy ban tỉnh theo chỉ đạo.
Niềm vui dòng nước của bà con chưa kịp vui thì việc chất lượng công trình bộc lộ nhiều vấn đề.
Khiến hàng nghìn người dân ở vùng khó khăn này lại thấp thỏm lo lắng.
Các cơ quan chức năng tỉnh Gia Lai sớm điều tra, làm rõ những sai sót trên.